Thông tin liên quan đến sự việc cá chết hàng loạt ở Hồ Tây.
Ubnd tp Hà Nội vừa đưa ra cảnh báo người dân không được vớt cá chết hàng loạt ở Hồ Tây để ăn.
Khi chưa có kết luận chính xác về nguyên nhân xảy ra sự việc.
Chiều qua ngày 2 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã đến hiện trường tại khu vực đường Nguyễn Đình Thi.
Trực tiếp chỉ đạo công tác xử lý tình trạng cá chết hàng loạt.
Sau khi khảo sát hiện trường, UBND thành phố đã lập ban chỉ huy xử lý sự cố và khẩn trương triển khai 7 biện pháp cấp bách.
Gồm huy động các cơ đơn vị chức năng tập trung lực lượng, phương tiện để vớt cá chết đưa đi xử lý.
Giao công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội thu gom, vận chuyển toàn bộ số cá chết.
Đưa lên bãi rác Nam Sơn để chôn lấp xử lý bảo vệ môi trường.
Sở Y tế đã đưa lực lượng xuống hiện trường phun thuốc phòng chống dịch bệnh, xử lý ô nhiễm môi trường xung quanh hồ.
Công an tp Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát môi trường và cơ quan giám định tiến hành lấy mẫu nước trên diện rộng.
Từ trong bờ ra giữa hồ, từ tầng nước mặt đến tầng nước sâu nhằm xác định nguyên nhân.
Bước đầu kết quả kiểm tra nhanh cho thấy toàn bộ nước mặt của Hồ Tây không có oxy, chỉ số oxy bằng không.
Lấy mẫu cá sống, cá chết đưa đi giám định nhằm xác định nguyên nhân cá chết và cá có bị nhiễm các chất độc hại hay không.
Sở Xây dựng Hà Nội bố trí 10 máy lọc nước tạo oxy đưa vào hoạt động trên mặt hồ.
Tiến hành mua bổ sung thêm máy đảm bảo tạo oxy để cứu sống cá còn sống ở các tầng nước sâu.
Đồng thời, với việc vớt cá xử lý bằng biện pháp trên, thành phố tiến hành sử dụng chế phẩm làm sạch hồ Redoxy 3C.
Loại chế phẩm mới được sử dụng làm sạch một số hồ trên địa bàn thành phố.
Nhằm nhanh chóng làm sạch nước hồ, khử mùi và tạo oxy tại các tầng nước sâu.
Ubnd tp Hà Nội cảnh báo người dân không vớt sử dụng cá chết tại Hồ Tây trong các ngày vừa qua làm thực phẩm.
Khi chưa có kết luận chính xác của cơ quan chức năng về việc có hay không các chất độc hại trong cá, đảm bảo an toàn tính mạng và sức khỏe cho nhân dân.